Thưa quý vị, theo thông tư 26/2017 TT-BIT, mô hình tổ chức trung tâm thành phố gọi tắt là CDC.
Sẽ được triển khai đồng loạt trong cả nước trên cơ sở hợp nhất các trung tâm, đơn vị sự nghiệp y tế công lập.
Có cùng chức năng quản lý về y tế dự phòng. Hà Nội là một trong những địa phương đã thực hiện hiệu quả mô hình trên.
Việc hợp nhất này vừa phù hợp cách thức tổ chức như các nước trên thế giới, vừa giúp kiện toàn hệ thống y tế địa phương.
Theo hướng tinh gọn đầu mối, hoạt động hiệu quả. Mời quý vị theo dõi những ghi nhận sau.
Trên tinh thần thực hiện thông tư 26/2017 TT-BIT nhằm thu gọn đầu mối cũng như để đáp ứng kịp thời những thay đổi.
Về nhu cầu chăm sóc sức khỏe, mô hình bệnh tật, cơ chế hoạt động, quản lý, đầu tư, tài chính và hội nhập quốc tế.
Ngày 19 tháng 1 năm 2017, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành quyết định số 381 QĐ UBND.
Về việc tổ chức lại Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội thuộc Sở Y tế trên cơ sở sát nhập 6 đơn vị.
Quyết định này đã tạo tiền đề xây dựng mô hình CDC tuyến tỉnh được triển khai một cách hiệu quả.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng đã ban hành quyết định quy định về cơ cấu tổ chức bộ máy cũng như chức năng, nhiệm vụ và quyền hạn của Sở Y tế Hà Nội.
Trên cơ sở đó thì Sở Y tế Hà Nội cũng đã tổ chức sắp xếp và tổ chức lại 10 đơn vị ở trong ngành.
Trong đó thì có tổ chức sắp xếp lại Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội trên cơ sở sáp nhập 6 đơn vị vào Trung tâm Y tế Dự phòng. Về.
trong đó có tổ chức sắp xếp lại trung tâm y tế dự phòng hà nội trên cơ sở sát nhập sáu đơn vị ở trong ngành
Trung tâm y tế các quận huyện, xã phường thì nó sẽ thống nhất và nó đồng bộ và nó tiết kiệm và nó nhanh hơn, hiệu quả hơn trước đây. Ngay từ năm 2017, sau quyết định số 381 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Trung tâm Y tế Hà Nội đã tổ chức sắp xếp lại các đơn vị dự phòng có cùng chức năng từ 7 đơn vị còn một đơn vị.
Sau hơn một năm đi vào hoạt động, đến nay các đơn vị được sắp nhập trước đây đã đi vào nề nếp và hoạt động có hiệu quả.
Để thực hiện tốt việc ổn định công việc thì công tác bố trí nhân sự là một trong những nhiệm vụ khó khăn nhất.
Trước những khó khăn đó, Sở Y tế cũng đã chỉ đạo xây dựng kế hoạch đến toàn bộ các đơn vị trong ngành. Qua.
Triệt về ý nghĩa, mục đích và nội dung tới từng cán bộ viên chức để cho mọi người hiểu và tổ chức triển khai bảo đảm thuận lợi.
Công tác tư tưởng cho cán bộ, nhân viên luôn được xác định là nhiệm vụ quan trọng.

Thực ra thì bất kể một cái việc sáp nhập nào thì cũng đều ảnh hưởng đến các cái quyền lợi không ít thì nhiều của các cái cán bộ viên chức và người lao động.
Những người mà làm công tác quản lý, tức là trưởng phó khoa, viên chức quản lý thì cũng ít nhiều.
Cũng không ít thì nhiều, cũng có cái tâm tư, cũng có cái trăn trở và cũng có cái suy nghĩ.
Thế thì như tôi nói từ đầu thì công tác tư tưởng quán triệt đến toàn thể cán bộ viên chức người lao động.
Đầu tiên là phải cấp ủy Đảng, chính quyền, rồi đến các khoa phòng, rồi đến tất cả mọi người hiểu được đây là một cái chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước.
Cũng như là kế hoạch của Ủy ban về cái việc là tinh giảm bộ máy.
Để nâng cao hiệu lực hiệu quả, để làm sao mà thu gọn được các đầu mối và giảm được biên chế.
Thì đây là chủ trương lớn và cần sự ủng hộ của mọi người.
Và đương nhiên là cũng có những người thiệt thòi, và nhưng mà họ thấy rằng đây là cũng là do cái chủ trương chung.
Cho cái sự nghiệp chung và cũng là cái trách nhiệm của từng cán bộ đảng viên.
Thì là lúc đầu thì mọi người cũng có một số người cũng có tâm tư.
Có những cái trăn trở và cũng có cái cảm giác là mình thấy thiệt thòi.
Nhưng mà sau một thời gian thì mọi người cũng đều hiểu, thông cảm và ủng hộ cái chủ trương chung.
Chị Trần Thị Bích Hậu, trước đây công tác tại khoa xét nghiệm tại Trung tâm phòng chống HIV AIDS Hà Nội.
Tại đó, chị tham gia vào công tác tư vấn và xét nghiệm HIV cho các khách hàng.
Cũng như làm các công tác xét nghiệm HIV.
Trước thông tin Trung tâm phòng chống HIV AIDS Hà Nội sẽ sáp nhập về Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội.
Thì chị cũng có một số băn khoăn, lo lắng.
Về công việc chuyên môn của mình sau khi về đơn vị mới có những sự thay đổi, xáo trộn như thế nào.
Tuy nhiên, với sự sắp xếp của ban lãnh đạo sau khi sáp nhập.
Chị vẫn được tiếp tục đảm nhiệm công việc chính như trước kia của mình.
Không những thế, chị còn được tham gia thêm một số công tác chuyên môn khác.
Qua đó giúp trau dồi khả năng của bản thân tốt hơn.
Thật ra thì khi mà sáp nhập vào đây chúng tôi cũng không phải lo lắng nhiều về cầu chuyên môn.
Tuy nhiên là nó cũng chỉ có hơi một chút, cũng băn khoăn một chút.
Nó không biết về cơ quan.
Mới thì mình làm những cái công việc có được làm công việc cũ hay không.
Hay là mình sẽ xảy sang một lĩnh vực mới.
Thì thật ra khoa xét nghiệm là sáp nhập từ 6 cái khoa của các cái đơn vị khác về đây.
Và khoa xét nghiệm thì cũng là khoa mà cũng có đông nhân viên nhất ở trong cái cơ quan này.
Tuy nhiên thì dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của ban giám đốc cũng như là anh trưởng khoa.
Thì chúng tôi thấy thì thật sự là khoa xét nghiệm là một cái ngôi nhà thứ hai của mình.
Trước đây thì cái công việc của tôi ở trong trung tâm bảo vệ sức khỏe lao động môi trường ấy.
Thì cái công việc của bên chỗ chúng tôi thì nó chỉ gói gọn ở trong cái mảng.
Về môi trường lao động thôi.
Nhưng mà khi mà sáp nhập vào bên Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội.
Thì công việc hiện nay của bộ phận chúng tôi là nó rất là đa dạng.
Thì về bên này thì công việc bao gồm rất là nhiều mảng, nhiều phần đã được gói gọn lại.
Và chúng tôi sẽ có nhiều cái cơ hội mà nó sẽ biết thêm.
Và sẽ có nhiều cơ hội về trong công việc về y tế dự phòng hơn.
Khi mà sáp nhập vào.
Thì chúng tôi thấy là cái hiệu quả nó sẽ tăng lên rất là cao.
Thứ nhất, nó có mấy vấn đề như sau.
Thứ nhất là về mặt về hiệu quả về mặt nguồn lực ấy.
Thì về trang thiết bị.
Thì chúng tôi đã tập hợp được các trang thiết bị và sử dụng trang thiết bị một cách có hiệu quả.
Thí dụ như có những trang thiết bị mà ngày xưa.
Thí dụ như cái máy real time PCR.
Thì chúng tôi đã sử dụng cái real time PCR của phòng chống dịch.
Để làm được các cái xét nghiệm về xét nghiệm tải lượng virus của bộ phận HIV.
Mà ngày xưa thì bên cái xét nghiệm HIV.
Người ta không thực hiện được việc đấy.
Hay là thí dụ như có những cái máy móc như các cái gian ELISA ở đây.
Thì chúng tôi cũng đã sử dụng các dàn ELISA này.
Để mà phục vụ công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết của năm vừa rồi.
Và một cái vấn đề thứ hai mà chúng tôi thấy rất hiệu quả.
Đấy là khi mà sáp nhập được các trung tâm này vào.
Thì cái việc mà phục vụ người dân.
Phục vụ xã hội cũng như phục vụ khách hàng.
Thì tính hiệu quả và cái hiệu suất nó rất là cao.
Người dân và khách hàng có thể đến một nơi thôi.
Họ đã có thể tìm thấy rất nhiều cái nhu cầu về dịch vụ của họ.
Hiện nay, tại hầu hết các tỉnh thành phố đều có nhiều đơn vị sự nghiệp.
Cùng có chức năng quản lý về y tế dự phòng.
Từ đó dẫn đến nhiều đầu mối trong việc thực hiện chuyên môn.
Nhiều cán bộ lãnh đạo và tăng chi phí.
Nhưng hiệu quả hoạt động lại chưa cao.
Trong khi mô hình bệnh tật có nhiều thay đổi.
Thống kê cho thấy trung bình một tỉnh, thành phố.
Có khoảng 6 đơn vị hoạt động trong công tác phòng.
Chống dịch bệnh, một số tỉnh lên đến 9.
Thậm chí 12 đơn vị như Trung tâm Y tế dự phòng.
Trung tâm kiểm dịch y tế, Trung tâm phòng chống HIV AIDS.
Trung tâm sức khỏe sinh sản, trung tâm phòng chống bệnh xã hội.
Chính vì vậy, việc Hà Nội là một trong những địa phương tiên phong.
Thực hiện việc sáp nhập các đơn vị này hướng tới tinh gọn đầu mối.
Thành lập mô hình CDC tuyến tỉnh là bước đi cần thiết.
Nhằm tinh giản bộ máy nhân sự cồng kềnh hiện nay.
Đồng thời đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Để đạt được cái kết quả sau một năm sắp xếp tổ chức lại.
Thì bài học đầu tiên là khi xây dựng đề án.
Chúng ta phải đưa ra những nguyên tắc rất cụ thể, rất là hợp lý.
Và nó thực sự là nó phù hợp với những cái quy định.
Thứ hai nữa là làm tốt công tác tư tưởng.
Và thứ ba nữa là phải tuyên truyền, phải quán triệt.
Phải phổ biến, phải minh bạch.
Thông tin để cho tất cả mọi người biết, mọi người hiểu.
Và mọi người ủng hộ và mọi người gọi là cùng đồng lòng, đồng thuận.
Thì công tác cán bộ cũng sẽ đỡ được những cái vướng mắc, đỡ được khó khăn.
Tiếp theo nữa là phải xây dựng đề án vị trí việc làm thật là phù hợp.
Theo các quy định của nhà nước cũng như là của thành phố.
Và bám sát vào các cái nội dung, các cái nhiệm vụ chuyên môn.
Mà thành phố và Sở Y tế giao.
Lấy mục tiêu là hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Về chuyên môn là hàng đầu thì mình căn cứ vào đó.
Mình sắp xếp bố trí nhân lực và theo khả năng năng lực.
Và cũng phải tính đến cái quyền lợi của người lao động.
Để sắp xếp bố trí thì dần dần từng bước.
Thì công việc nhân sự cũng sẽ đi vào ổn định.
Và công tác chuyên môn vẫn được duy trì.